Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án vô ý gây thiệt hại nghiêm trọng.
Tại hồ chứa nước Suối Vực theo điều 145 của Bộ Luật Hình sự.
Kết quả điều tra cho thấy, rạng sáng ngày 15 tháng 3, Ban Quản lý Hồ Suối Vực thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Đồng Cam, tỉnh Phú Yên phát hiện cửa xả lũ số 1 bị đứt dây cáp.
Làm khoảng 2 triệu mét khối nước chảy tự do về hạ lưu và mực nước hồ tụt xuống 2 mét.
Các công nhân trực hồ kêu gọi người dân trong vùng khắc phục sự cố vào sáng cùng ngày.
Khoanh vùng điều tra, cơ quan công an xác định ba thanh niên là Mang Tân, sinh năm 1991.
Trú ở xã Xuân Lãnh, huyện Đồng Xuân, tạm trú tại xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa, Y Bình và Sô Y Thành.
Sinh năm 1997, trú ở xã Suối Bạc, đã tự ý vào công trình hồ Suối Vực ăn nhậu và gây ra vụ việc.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân huyện Sơn Hòa, đến chiều ngày 21 tháng 3.
Vụ xả lũ bất ngờ trong đêm 14 tháng 3 đến rạng sáng 15 tháng 3 đã gây thiệt hại nhiều tài sản của người dân.
Ở các xã Suối Bạc, Sơn Nguyên và Sơn Hà, huyện Sơn Hòa, làm cuốn trôi hai con bò, 13 máy bơm.
150 mét ống nước, 15 tấn mía cây đã chặt, hư hại 5,5 hectare hoa màu, ước tổng thiệt hại trên 303 triệu đồng.